Sáng ngày 7 tháng 3, các huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã đồng loạt tổ chức lễ giao quân năm 2023.
Tiễn hơn 1.500 thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự lên đường nhập ngũ.
Trong đợt nhập ngũ lần này, tỉnh Bình Dương giao 1.550 tân binh cho các đơn vị gồm Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Quân khu 7, Quân đoàn 4, Vùng 4 Hải quân, Bộ Tư lệnh Hải quân, Lữ đoàn Đặc công 429 thuộc binh chủng đặc công và Bộ Tư lệnh Đặc công.
Có 48 tân binh là đảng viên trẻ, 28 tân binh là cán bộ viên chức và 405 tân binh có trình độ trung cấp, cao đẳng và đại học.
Đến dự lễ giao nhận quân tại điểm thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, Thượng tướng Nguyễn Phương Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam cùng lãnh đạo địa phương đã chúc mừng.
Động viên các tân binh ra sức học tập, rèn luyện trong môi trường quân đội, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ thiêng liêng với Tổ quốc.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, sáng ngày 7 tháng 3, tại 12 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh đã tổ chức lễ giao nhận quân năm 2018.
Năm nay, toàn tỉnh có 950 thanh niên lên đường thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Nhờ làm tốt công tác đăng ký, quản lý nguồn, khám sức khỏe và sàng lọc, nên chất lượng thanh niên nhập ngũ tại Lâm Đồng năm nay có nhiều tiến bộ.
Tỷ lệ sức khỏe loại 1 và loại 2 đạt gần 75%.
Trình độ văn hóa trung học phổ thông hơn 35.
Đại học cao đẳng trung cấp hơn 6,3%, vượt chỉ tiêu đề ra.
Đặc biệt năm 2018, địa phương có 48 đảng viên tình nguyện nhập ngũ, vượt 2,8% chỉ tiêu giao.
Các tân binh của Lâm Đồng được giao về các đơn vị thuộc Quân khu 7 và Học viện Lục quân.
Cũng trong sáng mùng 7 tháng 3, tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ giao nhận quân, tiện đưa thanh niên các dân tộc ở địa phương lên đường nhập ngũ.
Trong đợt giao quân lần này, tỉnh Lào Cai có 650 tân binh được giao cho các đơn vị là Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sư đoàn 316, Sư đoàn 355 Quân khu 2.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục, đăng ký quản lý nguồn, khám tuyển chặt chẽ, nên các địa phương trong tỉnh Lào Cai đều đạt chỉ tiêu giao quân.
Chất lượng thanh niên nhập ngũ bảo đảm các tiêu chí về sức khỏe, chính trị, văn hóa, đạo đức.
Cùng với các địa phương trong cả nước.
Tháng 3, tại tất cả 10 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Bình Thuận, đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2018.
Năm nay, Bình Thuận có 1.797 thanh niên lên đường nhập ngũ, đáp ứng đủ số lượng và các yêu cầu của trên giao, trong đó có hai nữ.
Nhiều chỉ tiêu vượt kế hoạch đề ra như đảng viên đạt tỷ lệ 3,17, trình độ cao đẳng đại học đạt 11,15.
Hơn 25% thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ, hơn 44% thanh niên nhập ngũ đạt sức khỏe loại 1 và loại 2.
Chất lượng thanh niên nhập ngũ của Bình Thuận có bước nâng lên, cao hơn so với năm 2017.